Những vườn cải bắp, rau thơm hay cà chua chuẩn bị vào mùa thu hoạch hay vừa được bà con nông dân xuống giống đã bị nước lũ nhấn chìm.
Vườn thì bị cuốn trôi, chỉ còn lại những ống tưới nước bám đầy rác và cỏ cây.
Vài ngày sau bão lũ đi qua, gạt đi những thiệt hại, mất mát, những nông dân ở Đơn Dương, nơi được mệnh danh là thủ phủ rau Lâm Đồng, bắt đầu vệ sinh ruộng vườn cho mùa vụ mới.
Đây là một trong những vườn rau tại huyện Đơn Dương, vùng rau nổi tiếng tỉnh Lâm Đồng.
Sau cơn bão lũ vừa đi qua, thật khó để nhận ra đây là vườn rau ngò hơn 6.000 m hai của gia đình ông Khiển ở xã Quảng Lập, huyện Đơn Dương.
Giờ muốn trồng lại vụ mới, gia đình ông Khiển phải tiến hành vệ sinh vườn tược, bù thêm đất và phân.
Những vườn rau còn có thể tái sinh thì phải chăm sóc nhiều hơn.
Kịp á, cho nên họ xả nó cao quá nên nó thiệt hại cho bà con nhiều. Năm ngoái vừa rồi là họ xả kiểu như mình xả như một cái xô ấy, mình đổ ào một cái thì đâu còn cái gì nó chịu nổi.
Thiệt hại của nhà thì chắc khoảng, nó tính bằng là phải cỡ khoảng 100 triệu.
Theo những nhà nông sống dọc bờ sông Đa Nhim, hàng năm cứ đến mùa mưa, lũ đầu nguồn đổ về mạnh.
Họ lại nơm nớp lo âu khi nhận được tin thủy điện Đa Nhim xả lũ.
Cũng giống như gia đình ông Khiển, sau trận lũ vừa qua, hơn 6.000 m hai rau xà lách của gia đình ông Vương.
Đang canh tác bên bờ sông Đa Nhim bị lũ cuốn trôi, cùng hư hỏng hệ thống tưới.
Thiệt hại hơn 100 triệu đồng. Còn 2 năm đổ lại đây thì đấy cũng khốn khổ vì nước đi.

Vùng rau Đơn Dương sản xuất khoảng 1 triệu tấn rau mỗi năm.
do rất nhiều người sản xuất khoảng một triệu tấn rau mỗi năm
Nhiều diện tích nhà vườn của người dân canh tác gần lưu vực sông Đa Nhim.
Vùng hạ du thủy điện Đa Nhim nên khi hồ thủy điện xả lũ với lưu lượng khá lớn.
Sẽ gây ngập, gây thiệt hại lớn.
Đối với cái vùng rau của Đơn Dương thì là hàng năm vào cái mùa mưa.
Trong cái việc mà triển khai cái phương án phòng chống thiên tai thì.
Chúng tôi cũng luôn khuyến cáo hướng dẫn cho nhân dân là không có canh tác ở vùng trũng thấp.
Thứ hai là trồng những cái cây ngắn ngày mà có thể thu hoạch sớm.
Trước khi mà cái thời điểm cao điểm có thể là hồ Đơn Dương sẽ điều tiết hoặc là xả lũ.
Còn trong cái cơn bão số 12 này thì theo cái thống kê sơ bộ thì toàn huyện dọc cái bờ sông Đa Nhim.
Thì có khoảng 100 hecta là bị ngập.
Dẫu biết canh tác gần bờ sông thật sự bấp bênh, thấp thỏm trong mùa mưa lũ.
Nhưng vì kế sinh nhai, những nhà nông nơi đây đành phải chấp nhận.
Song họ đều mong rằng cần có phương án xả lũ.
Hồ thủy điện hợp lý hơn, tránh thiệt hại đến mức thấp nhất cho nhà nông.